Theo ý kiến của các doanh nghiệp tp hcm, việc duy trì sản xuất trong giai đoạn dịch bệnh chỉ đảm bảo sản xuất, cung ứng hàng hóa, lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân và duy trì chuỗi cung ứng xuất khẩu theo các đơn hàng đã ký kết.
Duy trì đội ngũ công nhân chủ chốt nhưng chi phí cao, thu lỗ nặng, không thể kéo dài bền vững được.
Trước những khó khăn nêu trên, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhận định tương lai còn nhiều thách thức nhưng ánh sáng đã xuất hiện ở đoạn cuối đường hầm.
Những cơ hội kinh tế đã mở ra không chỉ bù đắp lại những mất mát đã qua mà còn là cơ hội lớn để bứt phá trong thời gian tới.
Cho ý kiến về các gói hỗ trợ từ chính sách tài khóa, doanh nghiệp rất quan tâm.
Chủ tịch nước lưu ý cần tăng cường miễn giảm thay vì trì hoãn nộp một số loại thuế để hỗ trợ doanh nghiệp.
Nghiên cứu việc kéo dài việc miễn giảm nộp thuế đến năm 2022, nhất là tiền thuế đất.
Chủ tịch nước yêu cầu tăng cường phân cấp cho tp hcm.
Thực hiện các gói kích thích tài khóa, tài khoản để hỗ trợ cho doanh nghiệp trong khả năng cân đối ngân sách của thành phố.
Chủ tịch nước cũng đề nghị nghiên cứu tăng quy mô gói kích thích kinh tế.
Và đề nghị ngành ngân hàng tiếp tục chia sẻ hơn nữa với những khó khăn của nền kinh tế.
Đặc biệt tiếp tục chủ động giảm lãi suất, cần tái cơ cấu các khoản vay, tạo điều kiện cho doanh nghiệp, người dân.
Đặc biệt, Chủ tịch nước yêu cầu cần tạo thuận lợi cho sự di chuyển hàng hóa, con người, từng bước khôi phục lại sản xuất.
Không nên áp dụng giãn cách xã hội quá dài, phạm vi quá rộng khi tình hình dịch bệnh dần được cải thiện.
Cần tham khảo mô hình hộ chiếu vaccine của nhiều nước.
Các địa phương phải có sự thống nhất, không chia cắt gây khó khăn cho doanh nghiệp.